Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tham dự hội nghị thượng đỉnh.
Các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 13 theo hình thức trực tuyến với chủ đề.
Sự lãnh đạo của phụ nữ tại Quốc hội trong thời kỳ COVID-19 và sự phục hồi sau đại dịch.
Hội nghị do Liên minh Nghị viện Thế giới IPU phối hợp với Quốc hội Áo và Liên Hợp Quốc tổ chức.
Sau phiên khai mạc với sự chủ trì của Chủ tịch IPU Gabriela Cuevas Barron.
Và Chủ tịch Hội đồng Liên bang Áo Andrea Eder Gittler.
Tại phiên thảo luận chuyên đề nâng cao năng lực quản lý khủng hoảng lên tầm cao mới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu quan trọng, kiến nghị giải pháp.
Nhằm thúc đẩy bình đẳng giới, trao quyền cho phụ nữ và bảo vệ lợi ích chính đáng của phụ nữ trong xã hội.
Theo chương trình, hội nghị diễn ra trong 2 ngày 17, 18 tháng 8.
Đây là hội nghị được tổ chức trước hội nghị thượng đỉnh các chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ năm.
khai mạc vào ngày mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi